Đã thành thông lệ hàng năm, Tổng cục Thể dục Thể thao, Báo Thể thao Việt Nam phối hợp tổ chức cuộc bầu chọn.
Vận động viên, huấn luyện viên tiêu biểu, vận động viên, huấn luyện viên thể thao, người khuyết tật xuất sắc trên quy mô toàn quốc.
Danh hiệu là phần thưởng cao quý trao cho các vận động viên thi đấu đạt thành tích xuất sắc.
Và các huấn luyện viên có vận động viên thi đấu đạt thành tích cao được các nhà báo thể thao trên toàn quốc bầu chọn trong năm.
Với thành tích giành được 3 tấm huy chương vàng ở môn điền kinh tại SEA Games 30.
Vận động viên Nguyễn Thị Oanh đã xuất sắc trở thành vận động viên tiêu biểu toàn quốc năm 2019. Với
446 điểm từ các lá phiếu của giới chuyên môn và các nhà báo, Nguyễn Thị Oanh đã lần đầu tiên giành được danh hiệu danh giá này.
Đứng ở vị trí thứ hai và thứ ba lần lượt là Nguyễn Thị Ánh Viên và Nguyễn Huy Hoàng ở môn bơi.
Trong danh sách 10 vận động viên tiêu biểu của năm, bóng đá nam góp mặt hai đại diện là.
Nguyễn Quang Hải và Đỗ Hùng Dũng ở những vị trí thứ tư và thứ năm.
Cũng góp mặt trong top 10 vận động viên tiêu biểu còn có đại diện ở các môn như cử tạ, quần vợt, xe đạp và thể dục dụng cụ.
Trong khi đó, ở hạng mục huấn luyện viên tiêu biểu toàn quốc năm 2019, huấn luyện viên Mai Đức Chung và đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam.
Được bầu chọn là huấn luyện viên tiêu biểu của năm với số điểm là 420.
Xếp sau lần lượt là huấn luyện viên Trần Văn Sĩ của môn điền kinh và Nguyễn Hoàng Vũ ở môn bơi. Ở hạng mục vận động viên.
Thể thao người khuyết tật xuất sắc toàn quốc, vận động viên Cao Ngọc Hùng ở môn điền kinh đã giành được số điểm cao nhất 572 điểm để nhận danh hiệu vận động viên thể thao người khuyết tật xuất sắc.
Những vận động viên đứng ở vị trí tiếp theo là Võ Thanh Tùng ở môn bơi và Lê Văn Công ở môn cử tạ.
Huấn luyện viên Đặng Văn Phúc được vinh danh ở hạng mục huấn luyện viên thể thao người khuyết tật xuất sắc toàn quốc.